Dọn sang nhà nó mà.
Thật không đấy?
Mẹ lại không tin con.
Mẹ bảo này.
Sắp chuyển cấp rồi.
Cố gắng mà học hành con nhá.
Con biết rồi.
Khổ lắm mẹ.
Ngày nào mẹ ông nói rồi.
Con đi đây.
Mày phải tập trung vào học đấy con ạ. Bông. Cô Ngoan. Ôi.
Cẩn thận cô.
Thế hôm nay cháu được nghỉ học à?
Vâng, hôm nay bọn cháu được nghỉ học ạ.
Cháu có thấy thằng Học nhà cô đâu không?
Cháu không thấy đâu.
Cái thằng này nó đi đâu ấy nhỉ?
Cô gọi mãi không được mà điện thoại nó tắt máy cơ. Hay là
Nhà thì bao nhiêu là việc.
Thằng ranh con này.
thôi được rồi để cô đi tìm nó
Thế cô đi cẩn thận cô nhá. Ờ.
Bà ngoan đấy à?
Ờ, tôi đây.
Tìm ai đây?
Tôi đi tìm thằng học nhà tôi.
Nó có sang này thằng Tèo không hả bác ơi?
Không, thằng Tèo nó đi đâu rồi?
Cái thằng danh này.
Bà mà tìm được mày về.
Mày phải chết tao.
Này, không biết mẹ tao có tin không nhỉ?
Mày yên tâm.
Tao đã nói rồi.
Kiểu gì mẹ mày cũng phải tin.
để mày đi
Bãi cát dài lại.
Bảy. Học. Học ơi.
Tại sao mẹ gọi không thưa hả?
Tại sao không nghe máy?
Con đang học với hai thằng bạn.
Ờ, chào các cháu. Chào cô Ngoan ạ.
chào cô ngoan ạ
Tìm mẹ cháu có việc gì ạ?
Cô định sang chơi với mẹ cháu một tí thôi. Ui.
Mẹ cháu lại vừa đi ra ngoài có chút việc.
Hay là cô vào nhà uống nước. Thôi thôi.
Để khi khác, cô đang bận.
Sao hôm nay được nghỉ học cơ mà?
Thì nay con nghỉ học.
Sang nhà thằng Mạnh để ôn thi sắp thi đây.
Có thật là ôn thi không đấy?
Thật mà.
Mày hỏi thằng Đạt mà xem.
Đây, bọn cháu mang sách vở ở đây mà.
Thì nếu mà ôn thi thì là ôn cho tử tế vào nhá.
Rồi đi về luôn đấy.
Thế cứ học bài đi.
Cô đi về đây.
Thế mẹ về trước ạ. Ờ.
Cháu chào cô ạ.
Đường xích đạo là.
Tao đã bảo mà, cách của tao mày cứ yên tâm.
Nhờ công hai đứa mày nhá.
Mà bữa nay tao khao.
Đi luôn, tao đang vã lắm rồi.
Đi đi đi đi.